Tổng cục Hải quan của Trung Quốc vừa thông báo chấp thuận nhập khẩu các sản phẩm sữa của Việt Nam kể từ ngày 16 tháng 10.
Căn cứ theo quy định pháp luật của Trung Quốc và nghị định thư giữa Tổng cục Hải quan Trung Quốc với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của Việt Nam.
Theo thông báo từ phía Trung Quốc, các sản phẩm sữa Việt Nam xuất khẩu sang thị trường phải đáp ứng các yêu cầu kiểm nghiệm liên quan.
Cụ thể là luật an toàn thực phẩm, luật kiểm định dịch động vật thực vật của Trung Quốc.
Về phạm vi các sản phẩm sữa được phép xuất khẩu sang Trung Quốc gồm thực phẩm được chế biến với nguyên liệu chính là sữa bò.
Đã được xử lý nhiệt, bao gồm các loại sữa thanh trùng, sữa tiệt trùng, sữa pha chế, sữa đặc, sữa bột, sữa công thức cho trẻ em.
Hiện Việt Nam đặt mục tiêu sang năm 2020, xuất khẩu sữa sang Trung Quốc sẽ tăng từ 120 triệu đô la lên 300 triệu đô la.